Trong 2 tuần qua, mực nước sông Đà thuộc địa bàn xã Xuân Lộc, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Có hiện tượng nước rút nhanh, đến thời điểm hiện tại hơn 100 lồng cá đã bị trơ đáy.
Gây thiệt hại nặng nề về tài sản của người nuôi cá trên sông.
Suốt 2 tuần qua, kể từ khi nước sông Đà có hiện tượng rút nhanh, 50 lồng cá của ông Thiều Minh Thế.
Đã bị thiệt hại 250 triệu đồng, bao gồm 4 tấn cá các loại, trung bình từ 1 đến 7 kg.
Ông Thế cho biết thêm đây là đợt nước sông cạn nhất từ đầu năm. Hiện tại để khắc phục tình trạng.
Trên thì gia đình ông đã huy động và thuê máy bơm hút cát dưới đáy lồng và bơm oxy để cứu cá. Còn như ngày hôm qua thì cá chết rất là nhiều. Đấy, và bà con cũng chỉ tập trung vào cứu cá thôi, không thể chuyển đi đâu được. Và cái lượng cá thì còn rất nhiều, thế và trong tình trạng nước cạn hơn 2 tuần nay là gần.
Như là ngày nào cũng phải bơm cát và bơm cấp cứu nước, bơm oxy. Tình trạng này chỉ duy trì trong vòng một tuần nữa, nếu như cạn như thế này thì cũng khả năng là không thể nuôi được cá lồng trên sông Đà.
Toàn khu vực xã Xuân Lộc có hơn 100 lồng cá, trong 2 ngày qua thì không còn lồng nào được trên 1 mét nước.
Tính từ đầu năm đến nay, nhiều chủ lồng cá lao đao vì sông Đà liên tục khan cạn.
Bên cạnh đó là thủy điện Hòa Bình xả đáy khiến cho hàng chục hộ dân bị ảnh hưởng khi cá chết hàng loạt.
Hiện tại nước sông Đà vẫn chưa lên, điều này khiến các hộ nuôi cá đặc sản sông Đà đứng trước.
Nguy cơ tiếp tục thêm một năm nữa thiệt hại nặng nề do biến đổi khí hậu.
Trước tình hình trên, Tri cục Thủy sản Phú Thọ đã khuyến cáo bà con thu hoạch cá đã lớn đem bán.
Đối với cá giống cá nhỏ chưa bán được thì tập trung sục tăng cường lượng oxy trong lồng cá.